Trong thông báo kết luận cuộc họp thường trực chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ giao cơ quan chức năng khẩn trương hướng dẫn để thực hiện việc thu phí đối với tất cả các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam ở các nơi cách ly, bắt đầu từ ngày mai, mùng 1 tháng 9.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Y tế khẩn trương hướng dẫn gấp để thực hiện từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Thu phí đối với tất cả các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam ở tất cả các nơi cách ly.
Chi phí khám chữa bệnh tiếp tục do ngân sách nhà nước chi trả theo khoản 2, điều 48 Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ Ngoại giao, Y tế, Lao động Thương binh và Xã hội xử lý ngay vấn đề mở lại đường bay thương mại giữa Việt Nam với Nhật Bản, Hàn Quốc và các nơi có hệ số an toàn cao.
Ngoài ra, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các bộ ngành đề xuất gói an sinh xã hội giai đoạn 2.
Đồng thời, Bộ Y tế tập trung tiếp tục thực hiện nghiêm việc phòng chống dịch bệnh trong các cơ sở y tế.